Hôm nay so với báo cáo của ngày 23 tháng 7 thì số người chết vì mưa lũ tại Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ tăng thêm 5 người, ngoài ra có thêm 6 sự cố về đê điều.
Theo báo cáo của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai cho biết, thiệt hại tính đến 7 giờ ngày 24 tháng 7, mưa lũ đã khiến 34 người chết và mất tích, 26 người bị thương.
Số gia súc gia cầm bị chết cuốn trôi là hơn 120.000 con, diện tích thủy sản bị ảnh hưởng là 6.208 hectare.
Tính đến 19 h ngày 23 tháng 7, 42.606 hecta lúa và hoa màu tại các tỉnh đồng bằng sông Hồng bị ngập úng.
Tổng hợp từ các địa phương, hệ thống đê điều đã xảy ra 45 sự cố, tăng 6 sự cố so với báo cáo ngày 23 tháng 7 do phát sinh tại thành phố Hà Nội, Hưng Yên và Ninh Bình.
Theo báo cáo của Bộ Giao thông Vận tải và các tỉnh, tính đến 16 h ngày 23 tháng 7.
Còn một số điểm vẫn còn ách tắc tại các tỉnh Thanh Hóa, Nghệ An, Yên Bái. Các tuyến quốc lộ, tỉnh lộ khác đã cơ bản thông xe.